Tết năm nay có lẽ là cái Tết vui nhất tại thôn A Rơi Mới, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đã hơn 20 năm, bà con nơi đây di cư tự do từ Lào về Việt Nam.
Và nay được Chủ tịch nước ký nhập quốc tịch, được thụ hưởng những chính sách đối với người miền núi của công dân Việt Nam.
Thôn A Rơi đang chào đón không khí của một mùa xuân mới.
Trong không khí của mùa xuân mới Kỷ Hợi, mời quý vị và các bạn cùng hòa vào không khí đón xuân vui tươi của người dân nơi đây.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã ký quyết định cho nhập quốc tịch đợt 1 ở tỉnh Quảng Trị là 119 người.
Sau khi được nhập quốc tịch, người dân ở A Rơi mới được chính quyền địa phương cũng như lực lượng bộ đội biên phòng hết sức quan tâm.
Đặc biệt là giúp người dân phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.